Tăng cường sự lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện công tác đảm bảo trật tự và văn minh đô thị trên địa bàn thủ đô. Trật tự, văn minh đô thị là lĩnh vực khó và không phải ngẫu nhiên mà 3 năm liền thành phố Hà Nội chọn vấn đề này để triển khai. Theo báo cáo của Ban.

đồng chí linh bí thư đoàn phường đảng viên trẻ có sáu năm tuổi đảng

đây là một buổi thu dọn quét vôi cây xanh trong tuyến phố trên địa bàn phường
từ lâu việc này đã trở thành công việc thường nhật của đoàn thanh niên phường
trong vấn đề xây dựng tuyến phố văn minh đô thị

ví dụ như trong việc xây dựng văn minh đô thị
Đoàn thanh niên phường. Trong vấn đề xây dựng tuyến phố văn minh đô thị thì có thể nói rằng là đoàn thanh niên cũng đóng một vai trò rất là quan trọng. Ví dụ như là trong việc xây dựng văn minh đô thị thì đoàn thanh niên ra quân vệ sinh môi trường, bóc xóa biển quảng cáo.
Rao vặt trái phép, quét vôi các gốc cây dọc tuyến phố, một số tuyến phố trên địa bàn phường.
Tiếp theo nữa là các chi đoàn thanh niên cũng đã tổ chức các buổi tuyên truyền.
Tuyên truyền về người thân trong gia đình, tuyên truyền các hộ kinh doanh.
Dọc các tuyến phố văn minh đô thị để người dân hiểu biết thêm.
Và nâng cao được ý thức chấp hành pháp luật trong việc xây dựng tuyến phố văn minh đô thị.
Với những hộ dân không kinh doanh thì ngõ sạch, phố sạch, đường thông hề thoáng được nhiệt tình ủng hộ.
Nhưng với những hộ kinh doanh thì cuộc sống và công việc buôn bán.
Mưu sinh của họ bị ảnh hưởng không ít.
Đã có nhiều ý kiến trái chiều về vấn đề này và đây cũng là một bài toán nan giải.
Mình thì từ trước đến giờ thì nó là đều sống ở vỉa hè.
Nói chung là làm sân khấu văn minh thì nó cũng.
Làm cho dân kinh doanh hơi chật vật, khó khăn một chút.
Tuy nhiên thì làm công dân thì phải chấp nhận theo luật pháp.
Nếu mà gọi là làm hộ kinh doanh đấy thì nếu mà ảnh hưởng đến cái mưu sinh thì nói về cơ bản là không.
Thế nhưng mà nếu bây giờ anh mà có những cái hành động.
Có những cái mà bày bừa ra thì tự nhiên nó phải ảnh hưởng thôi.
Nhìn chung là tất cả nhân dân là phải đều ủng hộ cái chủ trương này của Đảng và Nhà nước mình.
Thế còn những người mà không ủng hộ thì rất là vô lý.
Một trong những quy định đã được chỉ thị nêu rõ đó là kiểm tra chặt chẽ việc đáp ứng yêu cầu về môi trường.
Đối với các hoạt động đầu tư, sản xuất, kinh doanh, dịch vụ.
Ủy ban nhân dân thành phố đã chỉ đạo các sở, ban ngành xây dựng kế hoạch thực hiện.
gắn với các chương trình công tác lớn của Thành ủy khóa 16.
Lập lại kỷ cương, kỷ luật trong quản lý đô thị.
Trật tự xây dựng trên cơ sở phân cấp cho quận, huyện, thị xã.
Tuy nhiên, điều quan trọng là phải tạo được sự đồng thuận cao trong dân.
Không gây khó cho các lực lượng chức năng khi thi hành nhiệm vụ.
Gian nan, đặc biệt là lực lượng công an cũng bỏ công bỏ sức rất nhiều. Chúng tôi cũng tiến hành công tác là nhắc nhở và xử lý. Nhưng mà cái việc này là miếng cơm manh áo nên là khi chúng ta xử lý nhiều trường hợp là chống đối, nhiều trường hợp chống đối ra mặt.
Và hiện nay thì cái khó khăn của lực lượng công an là khi làm trật tự đô thị này là.
Các cái trường hợp là không phải là người của địa phương.
Người ta đến đây người ta một là thuê mặt bằng.
Thứ hai, người ta đến chở hàng hóa bán hàng rong để bán hàng rong.
Cái việc này đối tượng này quản lý rất khó.
Để mà làm cái này chúng ta phải có một cái chiến lược rõ ràng.
Gì là phải là có tuyên truyền thay đổi trong chính nhận thức của người dân.
Thay đổi nhận thức của cán bộ chiến sĩ khi làm nhiệm vụ.
Kết hợp với lại các hệ thống chính trị khu dân cư.
Để chia lửa với lại lực lượng công an trong cái việc duy trì đô thị.
Chỉ đạo việc thực hiện năm trật tự và văn minh đô thị hai nghìn.
Cấp ủy cấp cơ sở, nơi trực tiếp lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành công tác này đã nhận định.
Việc thành công hay không phụ thuộc vào sự quan tâm lãnh đạo.
Chỉ đạo từ cấp thành phố đến các sở, ngành, các quận, các phường.
Ai cũng phải coi đó là việc của mình.
Phải gắn việc thực hiện năm trật tự và văn minh đô thị.
Với trách nhiệm của từng cán bộ.
Các cấp, ngành cùng thống nhất chung tay giải quyết các vướng mắc.
Khó khăn tạo khâu đột phá.
Tuy nhiên, khi đã bắt tay vào cuộc.
Thì cái khó, cái vướng mắc lại là những vấn đề ngoài khả năng giải quyết của cấp cơ sở.
Chưa có chế tài xử phạt cụ thể.
Chưa có sự thống nhất xử lý bất cập liên phường, liên quận.
Nên khi người dân nơi này làm sạch được một tuyến phố.
Thì ngay sau đó lại có những quảng cáo, những bãi rác mọc lên.
Bảng thông tin này là nơi để phường dán thông báo.
Nhưng từ lâu, cứ cạo được vài chục cân giấy quảng cáo trái phép dán lên.
Thì ngay lập tức lại có tờ quảng cáo mới dán vào.
Bên cạnh những nguyên nhân khách quan.
Còn có những nguyên nhân từ chính người dân sở tại.
Những bãi rác như thế này cứ vô tư mọc lên.
Chất đống chỉ ngay sau khi đoàn thanh niên, hội phụ nữ đi quét dọn không lâu.
Công tác vận động tuyên truyền đã thực hiện.
Nhưng do đâu lại có những bãi rác nhỏ tự phát như thế này? Và có những người ta đi từ sáng sớm đến tận tối đêm người ta mới về.
Cho nên là trong quá trình thực hiện.
Người ta vẫn chưa hiểu được cái vấn đề mà đặc biệt là đây là đa số.
Những người ngoại tỉnh cho nên ta chưa hiểu được.
Hội họp thì người ta không tham gia. Thế mà.
Tuyên truyền vận động thì người ta cũng không nghe.
Người ta không nghe đến nơi.
Cho nên là người ta vẫn còn xảy ra những cái vấn đề.
Vệ sinh môi trường vẫn còn vứt rác bừa bãi.
Làm vệ sinh môi trường, trồng cây xanh.
Ổn định trật tự, thuyết phục người dân buôn bán.
Không lấn chiếm vỉa hè, lòng đường.
Lát gạch trên các tuyến phố.
Đó là những việc làm thiết thực.
Mang lại một Hà Nội văn minh, sạch đẹp.
Tuy nhiên, trăn trở lớn nhất của các cán bộ và người dân.
Là làm sao để công tác này được duy trì lâu dài.
Chứ không phải là chỉ trong đợt tuyên truyền.
Hay trong đợt vận động xây dựng tuyến phố văn minh đô thị.
Phải làm sao để chỉ thị này đi vào thực tiễn cuộc sống.
Chứ không phải chỉ là một hành động nhỏ lẻ.
Trong một thời gian ngắn.
Từ khi triển khai thì nhân dân rất là nhiệt tình.
Ủng hộ và đã thực hiện được bước đầu.
Thí dụ như là bỏ hoàn toàn mái che mái vẩy.
Và mái hiên di động và đang sửa sang hè đường, đường xá.
Và nhân dân rất ủng hộ cái chủ trương này.
Nếu mà thực hiện triệt để thì hoàn toàn không ảnh hưởng gì.
Đến đời sống và cái mưu sinh của nhân dân.
Chỉ sợ rằng là thực hiện nửa vời.
Thì có hộ này lấn ra được, hộ kia thực hiện nghiêm.
Thì sẽ chủ trương này thực hiện không tốt.
Và người ta sẽ suy bì.
Đây chính là lúc đảng ủy phường phải thực sự vào cuộc.
Đưa ra phương hướng chỉ đạo, thực hiện chỉ thị của Thành ủy.
Để có giải pháp thực hiện lâu dài.
Thưa quý vị, chỉ thị 08 của Thành ủy Hà Nội.
Về xây dựng tuyến phố trật tự văn minh đô thị.
Đã được triển khai từ cấp cơ sở và đạt được hiệu quả rất cao.
Và để cùng có cái nhìn từ phía người trong cuộc.
Từ người mà trực tiếp chỉ đạo thực hiện chỉ thị 08.
Chúng tôi xin mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ đồng chí Bùi Thị Hiền.
Phó Bí thư Thường trực Đảng ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân phường Khương Đình để chia sẻ về vấn đề này.
thưa đồng chí ngày hai mươi sáu tháng năm năm hai nghìn mười sáu
Bí thư Thành ủy Hà Nội đã ký ban hành chỉ thị 08 CTTU.
Về tăng cường sự lãnh đạo, chỉ đạo.
Thực hiện công tác đảm bảo trật tự và văn minh đô thị.
Trên địa bàn thủ đô gọi là chỉ thị 08.
Quan điểm của đồng chí như thế nào về vấn đề này?
Đối với chỉ thị 08 của Thành ủy Hà Nội.
Nâng cao cái vai trò của cấp ủy Đảng cơ sở.
Trong quản lý trật tự xây dựng trật tự đô thị.
Đó chính là trách nhiệm của cấp ủy Đảng cơ sở.
Trong cái thực hiện công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Chúng tôi đã xây dựng các cái chuyên đề.
Trong công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Quản lý công tác trật tự xây dựng, trật tự đô thị.
Để làm sao mà công tác quản lý trật tự xây dựng trật tự đô thị.
Để thực hiện được đúng với cái tiêu chí.
Chỉ thị 08 Thành ủy đã đề ra.
Trên tinh thần chỉ đạo của Quận ủy Thanh Xuân.
Thế và với vai trò công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Của Đảng ủy phường Khương Đình.
Thì công tác quản lý trật tự xây dựng, trật tự đô thị.
Trong thời gian vừa qua được nâng lên một cách rất là rõ nét.
Thưa đồng chí, điểm nổi bật ở chỉ thị 08.
Là thể hiện rõ tinh thần đổi mới, yêu cầu cụ thể hơn.
Và đòi hỏi trách nhiệm cao hơn đối với cấp ủy các cấp.
Đồng chí nói gì về vai trò của cấp ủy các cấp?
Khi mà thực hiện chỉ thị này.
Vai trò của cấp ủy các cấp là trong cái công tác này.
Thì sẽ xác định rõ được cái vai trò trách nhiệm của mình.
Trong công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Thứ nhất là trong công tác lãnh đạo chỉ đạo của mình.
Thể hiện rõ được cái vai trò trách nhiệm.
Phân công được rõ người, rõ việc, rõ trách nhiệm.
Và đối với trách nhiệm của người thực hiện ở đây.
Thì nếu như anh thực hiện không tốt.
Thì trách nhiệm của anh sẽ phải xử lý như thế nào?
Thế và anh đã được giao nhiệm vụ rồi.
Thì anh phải thực hiện cái nhiệm vụ của anh như thế nào.
Thì chúng tôi xác định rằng là trong cái nhiệm vụ của mình.
Là mình phải thực hiện quản lý làm sao.
Đảm bảo được cái kỷ cương cũng như là cái trách nhiệm của mình.
Trong thực hiện nhiệm vụ.
thưa đồng chí một trong những nội dung đáng chú ý
Của Thành ủy nêu rõ trong chỉ thị là.
Đẩy mạnh công tác kiểm tra, thanh tra công vụ.
Kịp thời xem xét kỷ luật cán bộ công chức viên chức vi phạm.
Nhất là các vi phạm liên quan đến trật tự xây dựng.
Gây bức xúc trong nhân dân đi đôi với xem xét trách nhiệm.
Và xử lý kỷ luật Bí thư, Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Trưởng công an, thanh tra xây dựng xã, phường, thị trấn.
Trường hợp để vi phạm kéo dài gây hậu quả nghiêm trọng.
Sẽ xem xét xử lý cán bộ quản lý ở cấp cao hơn.
Điều này có gây áp lực cho các cấp ủy, chủ tịch.
Ủy ban nhân dân phường và lãnh đạo cấp cơ sở hay không, thưa đồng chí?
Nội dung chỉ thị 08 giao nhiệm vụ cho người đứng đầu.
Trực tiếp là đồng chí bí thư đảng ủy các phường.
Phải chịu trách nhiệm đầu tiên.
Áp lực có, tuy nhiên nếu như đồng chí xác định được.
Vai trò trách nhiệm của mình rồi.
Thì công tác lãnh đạo chỉ đạo sẽ tạo được sự đồng thuận rất lớn.
Vì khi xác định được trách nhiệm của người đứng đầu.
Thì công tác lãnh đạo chỉ đạo nó sẽ tạo được sự đồng bộ.
Cái này là cái mà tôi thấy rằng là rất là có hiệu quả.
Khi chỉ thị 08 được lãnh đạo chỉ đạo một cách xuyên suốt.
Và kiểm tra thường xuyên, kiểm điểm theo chỉ thị 08.
Được thực hiện rất nghiêm túc và có hiệu quả.
Với sự chỉ đạo của Đảng ủy phường và sự vào cuộc nhiệt tình.
Của các tổ chức đoàn thể cùng đông đảo người dân.
Việc xây dựng tuyến phố sạch đẹp, văn minh.
Được tiếp tục thực hiện theo hướng quy chuẩn.
Hiện đại, đảm bảo vệ sinh môi trường.
Cùng hệ thống biển báo, biển quảng cáo.
Lát đá vỉa hè đúng chuẩn.
Đẩy mạnh công tác chỉnh trang đô thị.
Xây dựng đề án phát triển cây xanh.
Tập trung nguồn lực đầu tư theo lộ trình phù hợp.
Có trọng tâm, trọng điểm, đảm bảo hoàn thành.
Các công trình chất lượng đúng tiến độ.
Đây chính là giải pháp để cuộc vận động này.
Được duy trì, thực sự sống với phố phường.
Chứ không chỉ là một chỉ thị nằm trên giấy. Ủy ban phường cũng đã tổ chức hội nghị tuyên truyền đến người dân ở mặt phố Vũ Thông Phan nắm được cái chủ trương. Đến nay thì.
tuyến phố kiểu mẫu vũ tàu
Tuyến phố kiểu mẫu Vũ Tông Phan tuy vẫn đang được chỉnh sửa.
Còn ngổn ngang nhưng đã có những hàng cây xanh mới trồng.
Những lan can được sơn sửa.
Và những vỉa hè đang được lát đá.
Bộ mặt của tuyến phố ven sông này.
Như được khoác một tấm áo mới.
Tuyến phố được xem là minh chứng cho sự nỗ lực.
Mang lại một thủ đô ngày càng sạch đẹp.
Hiện đại hơn trong mắt người dân.
Cũng như những du khách tới đây.
Đó cũng là hiệu quả của việc thực hiện.
Chỉ đạo từ cấp ủy cơ sở đến toàn bộ người dân.
Để Hà Nội không chỉ sạch đẹp.
Trên những tuyến phố kiểu mẫu.
Mà còn văn minh trên khắp các con đường.